Báo cáo thống kê ghi nhận số ca tử vong bất thường tại nước này lại tăng gấp đôi. Báo cáo của Hội đồng Nghiên cứu Y khoa Nam Phi mới đây cho thấy số ca tử vong bất thường ở nước này tăng mạnh.
Số ca tử vong bất thường là do sự khác biệt giữa số người chết trong một giai đoạn nhất định.
Với số ca tử vong trung bình trong cùng giai đoạn này năm trước đó.
Theo đó, số người chết bất thường tại Nam Phi trong tuần lễ tính đến ngày 28 tháng 11 là hơn 2.076 ca, gấp đôi tuần trước đó.
Thông tin này trái ngược với những dữ liệu ban đầu được đề cập gần đây về việc các ca mắc COVID-19 ở Nam Phi có triệu chứng nhẹ.
Tạo ra hy vọng rằng biến thể Omicron sẽ không nguy hiểm như những biến thể trước đó.
Vào ngày 9 tháng 12, Nam Phi cho biết nước này ghi nhận hơn 22.400 ca mắc COVID-19, nhưng chỉ 22 ca tử vong.
Cùng ngày, bác sĩ Thiero Battle, quản lý vấn đề dịch COVID-19 tại châu Phi của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Nói số ca bệnh mới tại Nam Phi đã tăng 255% trong 7 ngày qua, nhưng số bệnh nhân mắc COVID-19 chỉ chiếm 6% giường cấp cứu.
Kết quả này cũng tương đồng với dữ liệu từ Viện Quốc gia về bệnh truyền nhiễm Nam Phi NICD.
Cho thấy chỉ 1/3 số bệnh nhân COVID-19 nhập viện có triệu chứng nặng.
Dữ liệu gồm 1.633 ca bệnh được điều trị tại các bệnh viện từ ngày 14 tháng 11 đến ngày 8 tháng 12.
Tuy nhiên, NICD cũng nói phải mất rất nhiều tuần để tổng hợp đầy đủ thông tin từ các bệnh viện.
Đến nay, thống kê các ca tử vong bất thường được coi là một cách theo dõi COVID-19 chính xác hơn là các ca tử vong được ghi nhận chính thức.
Như tại Nam Phi, thống kê chính thức chỉ nhận được hơn 90.000 trường hợp tử vong vì Covid-19.
Nhưng số ca tử vong bất thường trong suốt đại dịch ở nước này lên đến 275.000 ca.
Biến thể Omicron đã được phát hiện trong nước thải ở bang California, Mỹ.
Và đây là dấu hiệu cho thấy biến thể này đang dịch chuyển.
Chuyên gia dịch tễ học của bang California Eric Capen mới đây cho biết.
Hệ thống giám sát nước thải của bang đã tìm thấy các dấu hiệu của Omicron ở các hạt Sacramento.
Chuyên gia dịch tễ học Eric Capen nhận định, chắc chắn Omicron đang lây lan ở khắp các bang California.
Giới chức thành phố Houston ở bang Texas vào hồi đầu tuần cũng phát hiện các dấu hiệu của Omicron.
Và chỉ vài ngày sau đó, một bệnh viện của thành phố này đã ghi nhận 8 trường hợp nhiễm biến thể này.
Các ca mắc Omicron ở California đã được phát hiện ở Los Angeles, Alameda và San Francisco.
Trong đó trường hợp ở San Francisco là ca mắc Omicron được phát hiện đầu tiên ở Mỹ.
Các ca nhiễm Omicron tới nay đã xác nhận ít nhất ở 21 bang của nước Mỹ và được dự báo sẽ còn tiếp tục lan rộng hơn trong thời gian tới đây.